Thưa quý vị, chỉ còn gần một tháng nữa là đến Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Thời gian này, người trồng lan Trần Mộng nổi tiếng của Sapa bắt đầu di chuyển các chậu lan xuống các vùng thấp có thời tiết ấm áp hơn để tránh rét, tạo điều kiện thuận lợi cho hoa nở đón Tết.
Năm nào cũng vậy, cách thời điểm diễn ra Tết Nguyên đán khoảng một tháng, gia đình anh Vàng A Sinh lại tất bật với việc đưa các chậu lan đi tránh rét.
Năm nay anh Sinh di chuyển 200 chậu lan xuống cách nhà chừng 40 cây số. Tuy có vất vả nhưng cách làm này sẽ giúp giảm thiệt hại do rét hại kéo dài và bảo đảm hoa nở đúng dịp Tết.
Trên nhà nó khí hậu nó lạnh quá thì để trên kia nó không nở và nó không xanh thì phải trở xuống như này chăm sóc như này. Một là trở xuống như này phải chây lưới hết cho nó không nắng thì nó mới xanh được.
để bảo đảm cho cây trồng thích nghi với địa chỉ
Điều kiện khí hậu tại khu vực được di chuyển tới, người trồng lan đã chủ động bảo đảm dinh dưỡng, nguồn nước cũng như các biện pháp bảo vệ sức khỏe cho cây trồng.
Nhiều hộ đã dựng lán ngay tại điểm di chuyển tới để tiện cho việc trông coi và chăm sóc cây.
Để cây đẹp và xanh tốt thì phải bón phân đều các chậu và tưới nước hàng ngày để giữ ẩm. Khi mặt trời lặn thì mới tưới phun sương để tránh cây bị sốc nhiệt.
ước tính có khoảng mười chậu lan trần
Chậu lan Trần Mộng được người dân Sapa cung ứng ra thị trường phục vụ Tết Nguyên đán 2024. Mỗi chậu lan tùy thuộc vào số lượng bông mà có giá bán từ vài triệu đến vài chục triệu đồng. Đây là nguồn thu nhập đáng kể cho người dân sau một năm trồng và chăm sóc.